Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, Ngân hàng Nhà nước tiếp tục giảm một loạt các lãi suất điều hành.
Các trung cư đã qua sử dụng đang mất giá.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị rà soát các quy định pháp luật hiện hành.
để tiến tới bỏ số ổ khẩu từ một bảy hai nghìn hai mươi một
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu bằng những thông tin thị trường.
Giá vàng đã lên mức cao nhất từ trước đến nay và thông điệp rất rõ ràng.
Cho thấy các nhà đầu tư chọn kim loại quý làm kênh trú ẩn.
Thái độ của các nhà đầu tư còn khiến cho bạc vốn ít được quan tâm.
Nay được dự báo sẽ còn tăng giá mạnh hơn vàng.
Theo Kitco, giá vàng đã vượt ngưỡng 2.000 usd một ounce.
Tuy nhiên, sau đó đã quay đầu giảm 1,08% khi đồng đô la Mỹ mạnh lên.
Và các nhà đầu tư đã chốt lời.
Vàng đã tăng giá hơn 35% từ đầu năm.
Trong khi giá bạc tăng tới mười năm năm.
Hiện ở mức 28,07 usd một ounce.
Trong nước, sau khi tăng vượt mốc 62 triệu đồng một lượng.
Giá vàng quay đầu giảm.
Giá lợn hơi bình quân giảm từ 1.000 đến 3.000 đồng một kg.
Tại một số tỉnh thành trong cả nước.
Để giảm giá thành trong nước và đảm bảo nguồn cung.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang tích cực thực hiện tăng đàn, tái đàn.
Cũng như nhập khẩu lợn sống.
Thị trường lợn hơi miền Bắc tiếp đà giảm của những ngày trước.
Hiện đang dưới mốc 90 đồng một kg.
Tại miền Trung và Tây Nguyên duy trì quanh mốc 85 đồng một kg.
Tại miền Nam giảm nhẹ từ 1 đến 2 đồng một kg.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Giá thịt lợn từ khâu giết mổ đến tay người tiêu dùng.
Đã tăng từ 1,7 đến 1,9 lần.
Để giảm giá thành, Bộ đang tăng cường tăng đàn, tái đàn.
và nhập khẩu lợn sống và thịt lợn đông lạnh.
Ngân hàng Nhà nước vừa giảm một loạt lãi suất điều hành.
Với mức giảm 0,2 đến 0,5% một năm.
Quyết định này được đưa ra trong bối cảnh.
Tín dụng 6 tháng đầu năm tăng thấp.
Và khả năng hấp thụ vốn của các doanh nghiệp giảm.
Do ảnh hưởng từ dịch COVID-19.
Lãi suất tiền gửi dự trữ bắt buộc bằng tiền đồng.
Giảm 5% một năm xuống còn 5% một năm.
Từ ngày sáu tháng 8.
Cũng từ thời điểm này, mức lãi suất tiền gửi.
Của kho bạc nhà nước, Bảo hiểm tiền gửi Việt Nam.
Tại ngân hàng nhà nước giảm 2% một năm.
Còn 8 một năm.
Các doanh nghiệp hiện không dám vay vốn mở rộng sản xuất.
Mà chỉ hoạt động cầm chừng.
Thông tư 58/2020 tt-bca của Bộ Công an.
Quy định quy trình cấp thu hồi đăng ký.
Biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
thay thế cho thông tư mười năm hai nghìn mười
Với nhiều điểm mới đáng chú ý.
Thông tư 58 quy định.
Bán xe khác tỉnh phải nộp lại biển số và đăng ký xe.
Sinh viên ngoại tỉnh không được đăng ký xe.
Biển Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Toàn bộ xe kinh doanh vận tải.
Phải chuyển sang biển vàng.
Không có giấy tờ mua bán vẫn được sang tên xe qua nhiều đời chủ.
Giấy chứng nhận đăng ký xe tạm thời.
Có giá trị trong thời hạn 30 ngày.
Quyết định 19/2020 QĐ-TTg.
Về thu phí sử dụng đường bộ.
Theo hình thức điện tử không dừng.
Đối với phương tiện giao thông.
Thuộc đối tượng phải thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Trên phạm vi toàn quốc.
Đối với các trạm thu phí đã lắp đặt.
Hệ thống thu phí điện tử không dừng.
Phải vận hành ngay.
Các trạm đang hoạt động nhưng chưa lắp đặt.
thì chậm nhất đến ngày ba mươi một tháng mười hai
Phải chuyển sang thu phí điện tử không dừng.
Phương tiện thuộc đối tượng chịu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Và các phương tiện được miễn phí sử dụng dịch vụ đường bộ.
Phải được gắn thẻ đầu cuối.
Tình trạng người mua chung cư phải bán lỗ.
Sau ít năm sử dụng xảy ra khá phổ biến hiện nay.
Đặc biệt là tại những trung cư xuống cấp trầm trọng.
hoặc có vướng mắc về pháp lý.
Người mua có thể chịu lỗ cả tỷ đồng.
Trên thị trường hiện nay, hầu hết các trung cư.
Đã đưa vào sử dụng từ 3 đến 5 năm.
Đang giảm giá mạnh, khoảng từ 30 đến 40 triệu đồng một mét vuông.
Tuy giá nhà và căn hộ vẫn tăng đều theo từng năm.
Nhưng trung cư thì lại mất giá.
Vì tình trạng xuống cấp sau khi bàn giao.
Tranh chấp về sổ đỏ, sổ hồng.
Về các mức phí với chủ đầu tư.
Khiến nhiều người muốn bán để tìm nơi ở mới.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị.
Cần rà soát những quy định của pháp luật hiện hành.
Để tiến tới bỏ sổ hộ khẩu kể từ ngày luật cư trú sửa đổi.
Có hiệu lực dự kiến từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
thay vì đợi đến cuối năm 2020.
Trước nhiều ý kiến băn khoăn về lộ trình.
Để chuyển sang phương thức quản lý cư trú mới.
Để bỏ sổ hộ khẩu.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội yêu cầu rà soát các quy định của pháp luật hiện hành.
Nhất là thông tư nghị định.
Có rất nhiều thủ tục hành chính liên quan giao dịch, hợp đồng, dịch vụ.
Cần có sổ hộ khẩu để kịp thời sửa đổi bổ sung.
Bãi bỏ trước khi luật có hiệu lực.
Dự kiến ngày 1 tháng 7 năm 2020.
thưa quý vị nhiệm sống kinh tế phát sóng lúc hai mươi h mười năm
Các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Được thực hiện bởi Phòng Kinh tế.